Lotus cam kết khai thác quảng cáo, tạo nguồn thu cho nhà sáng tạo nội dung trong vòng một tháng kể từ khi sản phẩm bắt đầu hoạt động ổn định.
Với người dùng Lotus, không cần kết bạn mà chỉ cần quan tâm, theo dõi, làm fan nguồn thông tin, kết nối với nội dung, các chủ đề cần quan tâm và các mối quan tâm.
Dự kiến mạng xã hội Lotus sẽ chính thức tung ra bản beta thử nghiệm vào ngày 16 tháng 9 tới đây.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế cho thấy thế giới đang chứng kiến một cuộc chuyển mình mạnh mẽ.
Với những doanh nghiệp tổ chức đi tiên phong trên lộ trình chuyển đổi số, tạo ra sự đột phá về năng suất.
Cải thiện năng lực quản trị, trải nghiệm khách hàng và tối ưu hóa mô hình kinh doanh.
Việt Nam cũng không nằm ngoài quỹ đạo đó.
Theo đánh giá của các chuyên gia, nhiều doanh nghiệp Việt Nam ở hầu hết các lĩnh vực đều đang bắt nhịp với xu hướng chuyển đổi số trên thế giới.
Trước hết chúng ta cần hiểu chuyển đổi số là gì và chuyển đổi số sẽ tác động như thế nào đến việc phát triển kinh tế của mỗi quốc gia.
Những thành phố thông minh, những văn phòng không giấy tờ, những thủ tục hành chính công được giải quyết hoàn toàn trên máy tính.
Chuyển đổi số đang trở thành xu thế tất yếu của chính phủ Việt Nam.
Chúng ta có thể hiểu chuyển đổi số là cái việc mà chúng ta sẽ chuyển đổi tất cả những cái sản phẩm, tất cả những cái dịch vụ.
Những cái công việc của chúng ta số hóa và nó tác động một cách sâu sắc đến tất cả những hoạt động đó ở mức cao nhất.
Làm thay đổi về hình thức và cách thức vận hành các cái công việc của chúng ta.
Như vậy thì cái nền tảng ở trên trong quá trình chuyển đổi số đấy là chúng ta dựa trên cái nền tảng về mạng máy tính.
Chúng ta chuyển tất cả mọi thứ lên trên internet, lên trên các hệ thống cloud.
Theo báo cáo của các tổ chức uy tín trên thế giới, nếu quyết tâm chuyển đổi số mạnh mẽ sẽ giúp các nước đang phát triển.
Trong đó có Việt Nam, tăng năng suất lao động lên từ 30 đến 40%, góp 20 đến 30% trong tăng trưởng GDP, tránh được bẫy thu nhập trung bình.
Có thể thấy, chuyển đổi số sẽ góp phần quan trọng.
vào sự phát triển kinh tế của mỗi quốc gia. Chuyển đổi số nó giúp cho các doanh nghiệp tăng.
Được những cái sự hài lòng của khách hàng, tăng được sự trải nghiệm của khách hàng qua những cái hoạt động về sản phẩm dịch vụ số và tăng được cái năng suất lao động của doanh nghiệp. Và cuối cùng thì đương nhiên nó sẽ mang lại tăng được cái doanh số cũng như là lợi nhuận của doanh nghiệp qua những cái sản phẩm dịch vụ mới mà tích hợp những cái công nghệ số vào.
Và đương nhiên thì nó sẽ giúp cho doanh nghiệp phát triển và nó sẽ mang lại cái sự phát triển đóng góp của doanh nghiệp vào hoạt động chung của xã hội.
Và những cái người sử dụng, người dân, những cái doanh nghiệp khác và khách hàng sẽ được hưởng lợi từ những cái hiệu quả của mà chuyển đổi số mang lại này.
Về chuyển đổi số thì cái giá trị lớn nhất là nó đem lại cho người dân, cho doanh nghiệp và cho xã hội một cái nền tảng và một cái giá trị mà làm sao đấy để nâng cao cái năng lực của xã hội, nâng cao năng lực của doanh nghiệp để tạo ra sự cạnh tranh trong cái thời kỳ mới.
Tuy nhiên, để thực hiện chuyển đổi số thành công, trước hết chúng ta cần có một hạ tầng mạng Internet đủ an toàn, bảo mật, linh hoạt, sẵn sàng cho mọi sự phát triển của công nghệ trong 20.
Đến 30 năm nữa.
Các tập đoàn viễn thông cũng không ngừng bắt tay vào việc chuyển đổi hạ tầng để xây dựng một hệ sinh thái số vững mạnh, đáp ứng được những nhu cầu của quá trình chuyển đổi số quốc gia.
CMC đã tuyên bố định hướng chuyển đổi thành doanh nghiệp số và ra mắt hệ sinh thái mở của CMC có tên COPE2N, được xem như một cuộc cách mạng trong chính nội tại CMC.
Hệ sinh thái này là hệ thống kiến trúc mở, tích hợp tất cả các thế mạnh công nghệ của CMC như nền tảng Multi-Cloud, nền tảng dữ liệu Data Lake.
AI, trí tuệ nhân tạo và nền tảng ứng dụng cho phép chính phủ, các cơ quan tổ chức và các doanh nghiệp đồng thời cung cấp các dịch vụ điện toán và phát triển các ứng dụng đa nền tảng.
Hệ sinh thái hướng đến việc góp phần tạo nên những cú hích cho nền kinh tế số, đồng thời đưa Việt Nam trở thành cổng kết nối số của khu vực.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT, một trong những doanh nghiệp viễn thông hàng đầu Việt Nam, cũng đã đầu tư cho việc thay đổi hạ tầng.
Với khoảng 75.000 trạm phát sóng di động cung cấp dịch vụ cho hơn 31 triệu thuê bao, tốc độ 3G, 4G nhanh nhất Việt Nam, phủ sóng toàn quốc, cũng như thử nghiệm và hướng tới áp dụng công nghệ 5G.
Hạ tầng cáp quang cũng trải khắp 63 tỉnh thành phố, cung cấp dịch vụ băng rộng cố định tốc độ cao và ổn định.
Bên cạnh đó, những tập đoàn công nghệ lớn cũng đang đẩy mạnh cập nhật công nghệ, nâng cao năng lực mạng lưới và tiến tới ảo hóa hạ tầng. Các doanh nghiệp cần cái gì trong vấn đề chuyển đổi số? Thì chúng tôi thấy có ba cái cần doanh nghiệp cần. Thứ nhất đó là cái kết nối, cái hạ tầng. Hạ tầng thì bao gồm hạ tầng kết nối và hạ tầng lưu trữ.
Cái thứ hai, cái doanh nghiệp thứ hai cần đó là các cái số hóa các cái hệ thống quản lý quản trị. Từng nhóm doanh nghiệp hoặc từng loại doanh nghiệp một thì cần có cái doanh nghiệp công nghệ đi cùng.
Vào chuyển đổi số, bao gồm chuyển đổi về hạ tầng số, bao gồm chuyển đổi về cái hệ thống quản trị số.
Mới đây nhất, tập đoàn VNPT cũng đã khánh thành nhà máy sợi thủy tinh đầu tiên của Đông Nam Á.
Nhà máy sản xuất sợi quang được xây dựng trên diện tích hơn 5.000 m hai, tổng mức đầu tư trên 287 tỷ đồng.
Đây là nhà máy sản xuất sợi thủy tinh dùng cho thông tin quang đầu tiên của Việt Nam nói riêng và khu vực Đông Nam Á nói chung.
Dự kiến nhà máy sẽ dành 40% sản lượng sợi quang để phục vụ nhu cầu của doanh nghiệp mình, 50%
Cung cấp cho các doanh nghiệp sản xuất cáp của Việt Nam và 10% phục vụ xuất khẩu.
Trong xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, Việt Nam được đánh giá là một trong số ít các nước bảo đảm tốt.
Về hạ tầng cho phát triển công nghệ Internet kết nối vạn vật, dữ liệu lớn, điện toán đám mây.
Tuy nhiên, để có một hạ tầng mạng internet ổn định và đặc biệt là phải thật an toàn.
Cũng là một thách thức khi chuyển đổi hạ tầng tại Việt Nam.
Việt Nam đang là một trong những quốc gia có tốc độ phát triển.
Và ứng dụng internet cao trên thế giới với khoảng 64 triệu người sử dụng, chiếm 67% dân số.
Tuy nhiên, Việt Nam lại là nước đứng thứ hai trên thế giới hứng chịu nhiều mối đe dọa an ninh mạng nhất.
Tính đến tháng 1 năm 2019.
Theo bản đồ theo dõi an ninh mạng toàn cầu của Kaspersky, nếu tính số lượng lây nhiễm mã độc.
Trung bình mỗi ngày trong tháng 1 năm 2019, Việt Nam đã hứng chịu tới hơn 800.000 lần.
Nếu tính theo tỷ lệ người dùng Internet, 21,5% người dùng ở Việt Nam.
Phải đối mặt với các mối đe dọa tấn công mạng thời gian qua.
Bên cạnh việc chịu tác động của các cuộc tấn công mạng.
Việt Nam cũng đang trở thành nguồn phát tán mối đe dọa bảo mật lớn trên thế giới.
Chính vì vậy, việc bảo đảm một môi trường mạng an toàn là một vấn đề hết sức cấp bách.
Để Việt Nam có thể xây dựng được một nền tảng tương lai số vững chắc. Có hai cái vấn đề đưa ra đối với câu chuyện đảm bảo cái an toàn và an ninh trong cái dịch chuyển về chuyển đổi số. Thì một là cái
Câu chuyện về đảm bảo cái bảo mật an toàn.
Ninh đối với dữ liệu. Và cái thứ hai là hệ thống hóa, hành lang hóa các hành vi ở trên mạng đưa vào các cái khuôn khổ có yếu tố pháp luật.
Để đảm bảo cái sự an toàn và an ninh cho những cái chủ thể tham gia vào các giao dịch ở trên mạng.
Và liên quan tới các dữ liệu số.
Việc mà đảm bảo an ninh mạng ở đây nó sẽ giúp cho cái hạ tầng, cái nền tảng của quá trình chuyển đổi số.
Đấy được diễn ra một cách đảm bảo an toàn.
Chắc hẳn chúng ta cũng nghe rất nhiều đến cái vụ.
Ví dụ cách đây 2 năm, vụ tấn công hệ thống hàng không Việt Nam chẳng hạn.
Vụ đấy xảy ra rất là lâu rồi.
Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy được tác động là một vụ tấn công mạng, tấn công vào hệ thống thông tin thôi.
Cũng đã gây ra cái sự gián đoạn của hàng trăm chuyến bay.
Ảnh hưởng rất nhiều đến các hành khách đi máy bay, gây ra cái sự hoang mang của xã hội như vậy.
Và chúng ta thử tưởng tượng xem, nếu mà cái cuộc tấn công đấy không phải xảy ra vào hệ thống hàng không.
Mà nó xảy ra vào những cái hệ thống quan trọng như hệ thống điều độ, hệ thống điện chẳng hạn.
Thì nó có thể gây ra những cái sự.

Như vậy thì cái việc mà đảm bảo an ninh mạng đấy là điều kiện cần thiết, điều kiện căn bản và cần thiết.
Để đảm bảo cho chúng ta thực hiện thành công cái quá trình chuyển đổi số.
Chuyển đổi số đang được chính phủ Việt Nam đặc biệt quan tâm đầu tư.
Để quá trình chuyển đổi số được diễn ra thành công, tạo ra những giá trị phát triển kinh tế Việt Nam.
Chính phủ, các doanh nghiệp viễn thông cần phải mạnh mẽ trở thành bà đỡ.
Để chuyển đổi một hạ tầng mạng internet linh hoạt, sẵn sàng cho mọi sự thay đổi.
Và đặc biệt là phải thật an toàn.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.